Chỉ trong vòng một tháng, lũ chồng lũ đã nhấn chìm hầu hết các xã ở huyện miền núi Hương Khê, Hà Tĩnh.
Nước lũ dâng cao đã tàn phá cơ sở hạ tầng kỹ thuật, cuốn đi nhiều tài sản của người dân.
Để lại sự mất mát không nhỏ cho bà con nông dân.
Thế nhưng cũng từ nơi đã từng là rốn lũ, người dân vẫn luôn mạnh mẽ vươn lên, vượt qua khó khăn, gây dựng lại cuộc sống.
Bãi bồi cây rẻ ở thôn Phú Lễ, xã Hương Trạch là điểm dừng chân đầu tiên trong hành trình trở lại miền đất lũ Hương Khê.
Mới hơn một tháng trước, hàng trăm hecta bưởi đang trong độ thu hoạch.
Trong đó có những vườn bưởi ngót hàng chục năm của bà con nơi đây bỗng chốc trở thành những đống củi vô tri vô giác trước sự tàn phá của dòng nước bạc.
Lũ lụt đã tàn phá và làm hư hại nhiều vườn cây ăn quả của người dân Hương Khê, nhất là cây bưởi đặc sản quốc gia mang thương hiệu Phúc Trạch.
Sau lũ, vượt lên mất mát, bà con làng Bưởi đang nỗ lực dồn sức khôi phục lại các vườn cây này.
18 hộ đấy nói với nhau là vươn lên từ chính bản thân là mua thép gai về rào để khỏi trâu bò phá rồi thứ hai nữa là dùng vến xe rò xúc đất lại lỗ cao đủ lỗ thấp để cai bừa là thử là để tria ngô rồi thì để là mua bưởi ghép về để trồng khắc phục.
Cây bưởi để mà khắc phục được thì từ cái giai đoạn làm giống đến cái giai đoạn trồng được thì từ chiết cành hoặc là giâm mom hoặc là từ cái cây ghép thì cũng mất từ 3 đến 4 tháng.
Còn để cho cây bưởi thu hoạch.
Thì ổn định thì ít nhất cũng phải mất từ 4 đến 5 năm.
Và cái chất lượng quả bưởi thì bắt đầu từ năm thứ năm, thứ bảy trở đi thì lúc đó thì chất lượng quả bưởi ở trên cây bưởi đó nó mới có giá trị hơn.
Để vượt qua khó khăn trước mắt, người dân vùng lũ đã tranh thủ trồng ngô, lạc, bù vào những cây bưởi bị gãy đổ hay bị nước cuốn trôi đi.
Về lâu dài họ sẽ quy hoạch dịch chuyển dần vườn bưởi ra xa bờ sông Ngàn Sâu và hy vọng dăm ba năm nữa những vườn bưởi ở đây lại sum xuê hoa trái.
Trở lại các xã bị ngập.